Hôm qua 24 tháng 8, đoàn công tác số 1 do đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với tỉnh Lạng Sơn về việc kiểm tra, giám sát.
Việc thanh tra, vụ việc, khởi tố, điều tra truy tố, xét xử các vụ án tham nhũng.
Kinh tế nghiêm trọng, phức tạp được dư luận xã hội quan tâm.
Theo kế hoạch, đoàn công tác sẽ thực hiện kiểm tra giám sát tại 22 cơ quan đơn vị.
Trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn với các nội dung công tác lãnh đạo chỉ đạo của cấp ủy tổ chức Đảng.
Đối với việc phát hiện và xử lý tham nhũng.
Việc phát hiện và xử lý tham nhũng, nhất là thanh tra vụ việc, khởi tố điều tra truy tố.
Xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế của các cơ quan đơn vị chức năng ở một số địa phương.
Việc thi hành án phần thu hồi tài sản trong các vụ án tham nhũng kinh tế.
Công tác phối hợp giữa các cơ quan chức năng trong phát hiện vụ việc, điều tra truy tố.
Xét xử các vụ án tham nhũng kinh tế, công tác tham mưu đề xuất xử lý các vụ việc.
Vụ án tham nhũng kinh tế của Ban Nội chính Tỉnh ủy.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng nhấn mạnh.
Việc kiểm tra phải đánh giá cho được kết quả công tác phát hiện và xử lý tham nhũng của tỉnh Lạng Sơn.
Trọng tâm là kiểm tra, giám sát, thanh tra vụ việc, khởi tố điều tra truy tố.
Xét xử các vụ việc với cách làm thẳng thắn, trung thực để tìm ra được những ưu điểm.
Mô hình tốt để phát huy, nhân rộng, đồng thời chấn chỉnh những bất cập thiếu sót.
Để đưa ra biện pháp nâng cao hiệu quả công tác phát hiện và xử lý tham nhũng.